Trong thời gian còn lại của buổi chất vấn chiều qua ngày 15 tháng 11 với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Nghị trường Quốc hội đã nóng lên với những câu hỏi có liên quan đến vấn đề ô nhiễm môi trường.
Ngoài những vấn đề về ô nhiễm môi trường nông thôn, đô thị, làng nghề, ô nhiễm các lưu vực sông, xử lý chất thải rắn công nghiệp, biến đổi khí hậu.
Thì vấn đề ô nhiễm môi trường do công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh gây ra tại các tỉnh miền Trung thời gian qua được các đại biểu chất vấn nhiều nhất.
Những câu hỏi liên quan đến việc xử lý khắc phục cũng như trách nhiệm của các cơ quan gây ra sự cố đã được Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà trả lời thỏa đáng.
Thế nhưng không ít đại biểu đặt câu hỏi từ sự cố này, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ xử lý và có trách nhiệm thế nào đối với các dự án đầu tư mới nhưng có thể gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cao.
Có nhiều địa phương, khu công nghiệp, doanh nghiệp vi phạm về môi trường thì làm thế nào để chính phủ, bộ, ngành đủ nguồn lực để trực tiếp xử lý?
Đề nghị Bộ trưởng cho biết giải pháp sắp tới về phân cấp trong quản lý nhà nước về môi trường, chuyển giao thẩm quyền, trách nhiệm, phương tiện khoa học công nghệ.
Trong việc theo dõi, giám sát, quan trắc, xử lý các vi phạm môi trường của các khu kinh tế và của các doanh nghiệp.
Bộ Tài nguyên Môi trường sẽ giải quyết như thế nào đối với các dự án đầu tư đã cấp phép nhưng gây ô nhiễm môi trường?
Và thực hiện vai trò quản lý nhà nước của Bộ Tài nguyên và Môi trường như thế nào đối với các dự án đầu tư mới nhưng nguy cơ ô nhiễm môi trường cao?
Kỳ họp thứ nhất thì Thủ tướng có nêu một vấn đề là kiên quyết không để một cái dự án nào không đảm bảo vấn đề môi trường được phép hoạt động.
Còn Bộ trưởng thì cũng đã nói rằng là sẽ xử lý cái vấn đề môi trường song song, thậm chí có thể đi trước các dự án.
Vậy thì Bộ trưởng đã chỉ đạo vấn đề này như thế nào?
Rất nhiều nước trên thế giới người ta quan tâm đến cái vấn đề bảo vệ môi trường khi mà thu hút đầu tư.
Theo đó thì các dự án mà có cái nguy cơ gây ô nhiễm môi trường thì bị ngăn chặn.
Thực tế ở Việt Nam thì một số địa phương thì thu hút đầu tư bằng mọi giá, cho nên là đã phải trả giá về cái ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tiền thu được thì không đủ bù đắp để trang trải cái kinh phí để mà xử lý môi trường.
Và thiệt hại thì người dân chịu đựng và oán thán.
Xin Bộ trưởng cho biết về vấn đề này và để ngăn chặn cái đầu tư có ô nhiễm môi trường thì nói trên thì Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường có trách nhiệm gì?
Sáng nay 16 tháng 11, ngày làm việc thứ hai của phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Những câu hỏi trên của các đại biểu Quốc hội sẽ được vị trưởng ngành Tài nguyên và Môi trường tiếp tục đăng đàn giải đáp.